Chỉ còn chưa đầy một tháng nữa là các em học sinh lớp 12 sẽ bước vào kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Tại tỉnh Vĩnh Long, các trường trung học phổ thông đang khẩn trương ôn tập cho các em học sinh.
Giúp các em củng cố kiến thức và làm quen với hình thức ra đề mới của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trường Trung học cơ sở và Trung học phổ thông Hòa Bình, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Ngoài tạo điều kiện để giáo viên ôn tập kiến thức cho học sinh trong giờ học trên lớp.
Ban giám hiệu nhà trường còn bố trí giáo viên hỗ trợ các em kiểm tra lý thuyết.
Giải bài tập theo mô hình nhận em nuôi mùa thi.
Đối tượng được nhận làm em nuôi là những học sinh ham chơi và tiếp thu kiến thức chậm.
Có 23 em tham gia mô hình này. Đối với em nuôi thì thứ nhất là mình sẽ tổ chức những cái buổi ngoại khóa nè, rồi buổi học ở trên lớp hoặc là những buổi ở nhà. Vậy thì đối với bạn đó thì là chỉ những cái kiến thức nhỏ thôi, rồi chỉ những cái bẫy nhỏ thôi.
Em đổi đơn vị chuyển vế là một cách thuận hảo nhất.
Hiệu quả thì các em có cái tự học nhiều hơn.
Mô hình nhận em nuôi thì cô đã sàng lọc lại kiến thức cơ bản, rất là hướng dẫn rất là kỹ cho em.
Đã giúp cho tụi em hiểu được rõ hơn, có thể nắm bắt kiến thức một cách nhanh hơn.
Nhanh chóng có thể hiểu bài và làm bài được hơn.
Trường trung học cơ sở và trung học phổ thông Phú Quế, huyện Long Hồ.
Không khí ôn tập chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc.

Sở Giáo dục Đào tạo cũng đã có cái văn bản hướng dẫn đến các cái trường trung học phổ thông.
Cũng như là giáo dục thường xuyên của tỉnh để tạo mọi điều kiện cho giáo viên và học sinh.
Tiếp cận với đề thi minh họa của bộ và có cái thảo luận bàn bạc về các cái mức độ.
Về cấu trúc, về cái kỹ năng để có thể điều chỉnh lại cái kế hoạch ôn tập của từng đơn vị trường.
Cái thứ hai nữa chúng tôi quan tâm là cán bộ quản lý của các trường cũng như là các cái ban ngành.
Và đặc biệt là ban đại diện cha mẹ học sinh.
Sẽ phối hợp tốt trong cái việc mà tạo điều kiện cho các em học sinh có thể ôn tập.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017, tỉnh Vĩnh Long có trên 9.700 thí sinh đăng ký dự thi.
Tỉnh Vĩnh Long sẽ bố trí 23 điểm thi tại các huyện, thị xã, thành phố với 416 phòng thi.